Thực hiện hành vi cướp tài sản, 6 đối tượng có tuổi đời từ 17 đến 18 tuổi cùng trú tại tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ một người dân ở ấp Cẩm An, xã Cẩm Giang.
Bị nhóm đối tượng chặn xe cướp điện thoại di động và ít tiền mặt tại khu vực ấp Đá Hàng.
Công an xã Hiệp Thạnh phối hợp cùng công an xã Phước Thạnh triển khai lực lượng truy tìm và bắt giữ được hai đối tượng.
Là Cao Thế Huy và Nguyễn Phạm Minh Nghĩa, thu giữ tăng vật trong vụ cướp trên.
Tiếp nhận và xử lý vụ việc, công an huyện Gò Dầu đã bắt khẩn cấp bốn đối tượng còn lại trong nhóm cướp.
Tại cơ quan công an điều tra, 6 đối tượng khai nhận trong đêm ngày 19 tháng 8, cả nhóm đã thực hiện hai vụ cướp tài sản.
Trong đó một vụ không thành. Thủ đoạn của các đối tượng là tìm những người dân chạy xe trên đường vào ban đêm.
Đi một mình rồi cả nhóm chặn đầu xe, dùng hung khí đem theo để khống chế nạn nhân và cướp tài sản.
Với thủ đoạn trên, 6 đối tượng đã cùng nhau thực hiện 7 vụ cướp tài sản trên địa bàn Gò Dầu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.